Chỉ trong vài ngày đưa vào hoạt động gần 80 máy thở ở bệnh viện hồi sức 1.000 giường.
Dành cho bệnh nhân covid 19 nặng và nguy kịch hiện đã được đưa vào sử dụng hết công suất.
Để đảm bảo cho công tác điều trị cũng như mở rộng công suất giường bệnh trong giai đoạn tiếp theo.
Bộ Y tế đã cho mở kho dự trữ phòng chống dịch của phía Nam và vận chuyển toàn bộ thiết bị trong kho về đây.
Tính đến ngày 20 tháng 7, bệnh viện hồi sức 1.000 giường dành cho bệnh nhân COVID-19.
Đã tiếp nhận được 80 giường bệnh nhân nguy kịch trên 100 giường, 130 bệnh nhân nặng.
Dự kiến trong tuần này sẽ tiếp nhận thêm 460 giường.
Giai đoạn tiếp theo mở rộng lên 700 giường và trong tháng này có thể lên 1.000 giường.
Dù đến từ nhiều bệnh viện khác nhau, toàn bộ y bác sĩ và nhân viên y tế đều đồng lòng quên mình vì công việc.
Không kể ngày đêm và môi trường mới còn thiếu thốn.
Theo Sở Y tế tp Hcm, tất cả giường bệnh tại thành bệnh viện hồi sức COVID-19.
Đều có hệ thống oxy trung tâm và hút trung tâm.
Trong đó thì có 100 giường.
Sóc đặc biệt có hệ thống khí nén trung tâm bên cạnh oxy và hút trung tâm.
Một yêu cầu hạ tầng không thể thiếu để triển khai thở máy cho những bệnh nhân nguy kịch.
Tin an ninh trật tự, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Đối với bị cáo Nông Văn Khoa, sinh năm 1978, trú tại xóm Lũng Pươi, xã Sóc Hà, huyện Hà Quảng.
Ngày 15 tháng 1 năm 2021, Nông Văn Khoa đến nhà bố đẻ là Nông Văn Phừng.
Sinh năm 1943, trú tại cùng xóm.
Do bị ông Phừng nghi ngờ mình trộm tiền nên giữa Khoa và ông Phừng đã xảy ra cãi vã.
Khoa đã dùng dao đập vào đầu của ông Phừng khiến nạn nhân tử vong.
Con trai và con dâu ông Phừng phát hiện điểm bất thường nên đã báo cơ quan chức năng.
Đối tượng Khoa đã bị bắt ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, Khoa đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Căn cứ vào các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ của vụ án.
Tòa án nhân dân tỉnh Cao Bằng đã tuyên phạt bị cáo Nông Văn Khoa 14 năm tù giam về tội giết người.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Kim Thúy.
Sinh năm 1975, trú tại phường Trưng Vương, thành phố Thái Nguyên.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Biêu cục Đồng Quang, Biêu điện thành phố Thái Nguyên.
Biêu cục này có chức năng hoạt động các dịch vụ của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt.
Có chi nhánh tại Thái Nguyên.
Theo như lời khai của Thúy, từ năm 2017 đến năm 2021, do thua lỗ trong kinh doanh.
Thúy đã nợ số tiền hơn 2 tỷ đồng và nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền gửi tiết kiệm của khách hàng.
Khi tới giao dịch dịch vụ ngân hàng.
Cụ thể, từ đầu năm 2021, Thúy lợi dụng chức vụ trưởng bưu cục Đồng Quang.
Yêu cầu nhân viên dưới quyền cung cấp tài khoản, mật khẩu đăng nhập phần mềm giao dịch.
Liên kết với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt.
Vào thời điểm giao dịch viên và kiểm soát viên vắng mặt, Thúy tự ý thu tiền của khách hàng.
Đến gửi tiết kiệm. Sử dụng phần mềm thực hiện tất cả các sổ tiết kiệm và lập mới các sổ tiết kiệm giả.
Để lừa khách hàng, từ đó chiếm đoạt số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Công an huyện Thới Bình của tỉnh Cà Mau phối hợp cùng công an xã Biển Bạch vừa bắt quả tang.
Nhiều đối tượng nam nữ đang tụ tập đánh bài ăn tiền tại ấp Thanh Tùng, xã Biên Bạch.
Bất chấp quy định 16 quy định về cấm tụ tập.
Tụ điểm đánh bài trên được tổ chức tại nhà của Nguyễn Văn Tiến, người dân địa phương.
Có 10 đối tượng đã bị bắt quả tang, trong đó thì có 5 nữ.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ tại chiếu bạc và trên người đối tượng 39 triệu đồng.
Hai bộ bài cùng một số vật chứng khác.
Ngoài việc xử lý về hành vi đánh bạc, cơ quan chức năng sẽ đề nghị xử lý thêm về lỗi.
Không thực hiện quy định hạn chế tập trung đông người theo chỉ thị 16.
Vâng thưa quý vị, giáo sư tiến sĩ Đặng Đức Anh, Viện trưởng Viện Vệ sinh.
Dịch tễ Trung ương cho biết, trong tuần này sẽ có 3 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Moderna về Việt Nam.
Đây là lô vaccine do chính phủ Hoa Kỳ viện trợ thông qua cơ chế COVAX Facility.
Bộ Y tế cho biết Pfizer cũng đã đồng ý tăng số lượng vaccine COVID-19 cung cấp cho Việt Nam trong quý 3.
Từ 3 triệu lên 3,5 triệu liều và đồng ý bán thêm 20 triệu liều trong năm 2021.
Nâng tổng số liều vaccine Pfizer.
Dự kiến bán cho Việt Nam là 51 triệu liều, tăng 20 triệu liều so với kế hoạch.
Như vậy, ngoài 105 triệu liều đã cam kết, đã ký hợp đồng, 70 triệu liều đang đàm phán và có khả năng sẽ ký được.
Thì dự kiến trong năm 2021 và đầu năm 2022, Việt Nam dự kiến có tổng cộng 175 triệu liều.
Vâng thưa quý vị, trong lúc mọi người đang vui vẻ hạnh phúc bên gia đình.
Thì trên các tuyến đường cửa ngõ ra vào thành phố Hà Nội.
Vẫn có các hình ảnh của các cán bộ chiến sĩ đang âm thầm lặng lẽ.
Thực hiện nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát để ngăn dịch covid mười chín xâm nhập vào thành phố.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn, vất vả trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Nhưng với trách nhiệm được giao, các cán bộ chiến sĩ tại các điểm chốt phòng chống dịch.
Đang nỗ lực hết mình để thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ kiểm soát người phương tiện đi từ vùng dịch.
Đảm bảo cung ứng đủ các mặt hàng thiết yếu cho người dân.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên antv.
tại một số chốt kiểm soát dịch trên địa bàn thành phố hà nội vào tối mười chín tháng bảy
Chốt trực số 5 trên tuyến quốc lộ 1B dưới chân cầu Phù Đồng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Mặc dù đã 20 giờ tối nhưng lưu lượng xe lưu thông trên tuyến vẫn khá đông.
Thế nhưng các lực lượng chức năng gồm công an, quân đội, y tế, thanh tra giao thông, dân quân.
Vẫn làm việc với tinh thần cao nhất để chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Đây là tuyến quốc lộ 1, các phương tiện đi rất nhanh, tầm quan sát là hơi khó.
Nên là lực lượng chúng tôi phải giải ra từ xa để dừng và quan sát các phương tiện dễ hơn.
Tuy nhiên, dù có khó khăn bất cập như nào thì tất cả các thành viên trong tổ công tác.
Vẫn luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ mà được ban chỉ huy giao cho và đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Tôi đã tham gia chốt bảo vệ thì đến ngày hôm nay là cũng được 5 ngày rồi.
Thì quá trình.
Thực hiện nhiệm vụ tại chốt thì cũng có nhiều khó khăn.
Nhưng mà tôi cùng với cả mọi người anh em trong chốt thì cũng đều nêu cao tinh thần để chống dịch.
Giờ đêm, tại chốt kiểm soát số 20, đầu ra của tuyến cao tốc Nội Bài, Lào Cai.
Mặc dù đã về đêm nhưng lưu lượng phương tiện qua lại tại khu vực này vẫn còn khá đông.
Tất cả 9 thành viên trong tổ công tác vẫn đang căng mình phân luồng, kiểm tra nghiêm các phương tiện vào thủ đô.
Tất cả các phương tiện ra vào qua chốt kiểm dịch thì cán bộ chiến sĩ trong tổ công tác đã tiến hành kiểm tra, rà soát, đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Khai báo y tế, sau đó thì sẽ yêu cầu là những trường hợp nào mà nghi nhiễm thì sẽ yêu cầu xét nghiệm nhanh và test nhanh.
Còn đặc biệt là những cái trường hợp, những cái xe mà đi từ vùng dịch thì sẽ cán bộ chiến sĩ sẽ kiểm tra y tế, đo thân nhiệt.
Và yêu cầu là.
Quay lại, không vào thành phố.
Song song cái việc là kiểm tra đo thân nhiệt thì cũng không ngăn sông cấm chợ để đảm bảo cho hàng hóa và các phương tiện lưu thông.
Biết là công việc trực tại chốt là có khó khăn vất vả nhưng mà mình cũng cố gắng thu xếp việc nhà để đến đây cùng với lại các chiến sĩ công an, bộ đội, dân phòng hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Mỗi kiếp trực gồm 9 đến 13 người, làm việc liên tục trong vòng 6 tiếng, không kể ngày hay đêm, mưa hay nắng.
Tất cả các thành viên trong tổ luôn tập trung cao độ với quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh, đem lại cuộc sống bình yên cho thủ đô và cả nước.
Mỗi một ngày thì mình sẽ làm khoảng 12 tiếng, 6 tiếng tuần tra và 6 tiếng đi chống dịch là khoảng 12 tiếng.
Ngoài công tác chống dịch ở tại các chốt kiểm dịch thì mình vẫn tham gia tuần tra kiểm soát ở tại đơn vị, phân công công tác thì xử lý vi phạm theo các chuyên đề của đội đề ra.
Buổi sáng thì mình tuần tra và buổi tối thì mình đi tham gia chống dịch.
Chốt kiểm soát dịch covid trên địa bàn thủ đô.
Các anh, các chị vẫn đang chống dịch, bảo vệ tất cả cửa ngõ lớn hướng vào thủ đô.
Nhưng phải đảm bảo linh hoạt, không cứng nhắc, không ngăn sông cấm chợ, không gây phiền hà cho nhân dân.
Nhưng sẽ kiên quyết xử lý đối với những trường hợp không chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Thông tin về bắt giữ chống người thi hành công vụ tại Sóc.
Trăng và Cà Mau sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Sáng ngày 19 tháng 7, đối tượng Trần Văn Hùng sinh năm 1973.
Chú xã An Thạnh Ba, huyện Cù Lao Dung, điều khiển xe mô tô đi từ nhà ra đến chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Thuộc khu vực ấp An Hưng, xã An Thạnh Ba.
Tại đây, đối tượng Hùng không chấp hành yêu cầu kiểm tra về kiểm soát dịch bệnh.
Không đeo khẩu trang, đi ra khỏi nhà không có lý do chính đáng, điều khiển xe mô tô vượt chốt kiểm soát.
Khi được tổ tuần tra lưu động của công an xã An Thạnh Ba nhắc nhở.
Đối tượng không chấp hành và có lời đe dọa, nhục mạ tổ công tác.
Thậm chí đối tượng còn nhặt một khúc gỗ đánh các đồng chí trong tổ công tác và đe dọa thách thức.
Khi thấy đối tượng manh động, tổ công tác tiến hành khống chế.
Bắt giữ đối tượng đưa về trụ sở công an xã An Thạnh Ba để làm việc.
Còn tại Cà Mau, vào khoảng 3 giờ ngày 20 tháng 7.
Tại chốt kiểm tra y tế trên tuyến đường Quản Lộ Phụng Hiệp thuộc ấp 6 xã Tân Thành.
Phố Cà Mau, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện một thanh niên điều khiển phương tiện mô tô với tốc độ cao.
Dù đã ra hiệu lệnh dừng xe nhưng đối tượng trên vẫn bất chấp tăng ga bỏ chạy.
Buộc lực lượng phải khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Trần Trung Khánh.
Sinh năm 1998, chú ấp Thanh Tùng, xã Thanh Tùng, huyện Đầm Rơi.
Từ ngày 18 tháng 7 đến nay, Khánh đã đi đến các địa bàn thuộc tỉnh Bình Dương.
và thành phố Hồ Chí Minh để xin việc làm.
Khi đi qua các chốt kiểm dịch Covid, Khánh đều không khai báo y tế.
Và chưa xét nghiệm y tế sars cov hai.
Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành thực hiện các biện pháp y tế.
Và đưa Khánh đi cách ly tập trung, sau đó sẽ xử lý theo quy định.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã đưa ra xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Triệu Giào Piao sinh năm 1969.
Trú tại xã Ca Thành, huyện Nguyên Bình về tội danh giết người.
Theo cáo trạng trước đó.
Đối tượng Piao và gia đình bà Triệu Mùi Nái sinh năm 1976.
Cùng xóm có nảy sinh mâu thuẫn trong sinh hoạt hàng ngày.
Khoảng mười sáu h ngày 9 tháng mười một năm hai nghìn.
Piao nảy sinh ý định đầu độc gia đình bà Nái.
Nên đã lấy lọ thuốc trừ sâu nhãn hiệu Wavotox 585 EC.
Trộn với củ khoai dại cận dầm nát và mang lên.
Để vào đầu nguồn nước sinh hoạt của gia đình bà Nái.
Với mục đích gia đình bà Nái uống vào sẽ chết từ từ.
Tuy nhiên sau 2 ngày gia đình sử dụng nước.
Bà Nái phát hiện nước có mùi lạ.
Nên đã lên đầu nguồn nước để kiểm tra.
Thì phát hiện có túi ni lông chứa hỗn hợp trên.
Nên đã báo với chính quyền địa phương.
Sau khi sử dụng nguồn nước, các thành viên trong gia đình bà Nái.
Có biểu hiện ngộ độc như đau đầu, chóng mặt.
Riêng con dâu bà Nái phải đi điều trị tại bệnh viện.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo Triệu Giò Piao 8 năm tù giam về tội giết người.
Còn tại Hà Nội.
Chuyên án đấu tranh với ổ nhóm tội phạm ma túy.
Ngoài số lượng ma túy được phát hiện và thu giữ.
Công an quận Hà Đông tp Hà Nội.
Còn thu giữ của nhóm đối tượng này.
Nhiều loại vũ khí quân dụng như là súng tự chế.
Súng dạng bút và súng ổ quay.
Cùng các loại đạn đi kèm theo súng này.
Trước đó vào sáng ngày 14 tháng 7.
Tổ công tác công an quận Hà Đông.
Phối hợp với công an phường Phúc La.
Tiến hành kiểm tra hành chính số nhà 12A.
Ngõ 9A Yên Phúc, phường Phúc La, quận Hà Đông.
Tại đây đã phát hiện bốn đối tượng.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Gồm Đỗ Tiến Dũng, Nguyễn Văn Tuấn.
Nguyễn Ngọc Ly, Trần Đình Đông.
Các đối tượng khai nhận vào dạng sáng ngày mười 4 tháng 7.
Đã tụ tập tại nhà Dũng.
Để sử dụng trái phép chất ma túy do Ly chuẩn bị.
Sau đó Đông gọi điện cho Nguyễn Thị Thu Trang.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Trú tại Quang Trung, Hà Đông.
Tiếp tục mang ma túy đến sử dụng cùng.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng.
Công an quận Hà Đông đã thu giữ tổng cộng.
Túi ni lông chứa 43,586 methamphetamine.
Túi ni lông chứa 21 viên nén ma túy chất methamphetamine.
Túi ni lông chứa 0,175 gram ketamin.
Khẩu súng dạng bút, 25 viên đạn.
Một khẩu súng bắn đạn ghém thuộc loại vũ khí quân dụng.
Một viên đạn ghém, một khẩu súng ổ quay.
Sáu viên đạn vỏ kim loại.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tạm giữ hình sự hai người nước ngoài.
Gồm Chen Xiaolie, 27 tuổi và Wang Baikwang, 38 tuổi.
Cùng quốc tịch Trung Quốc có liên quan tới vụ trộm đột nhập.
Lấy cắp một số tài sản và tiền mặt với giá trị lên tới 3 tỷ đồng.
Cụ thể, Chen Xiaolie được bị hại thuê làm đầu bếp.
Và giúp việc nhà cho căn hộ của mình.
Tại một khu resort ở Đà Nẵng.
Chính vì vậy mà đối tượng này nắm được mọi ngõ ngách.
Nơi cất tiền và thậm chí là khu vực lắp.

Xiaolie có quen biết với Wang Baikwang.
Nên đã rủ nhau đột nhập vào căn biệt thự trên để trộm cắp.
Vào chiều ngày 16 tháng 7, khi bị hại có việc bên ngoài.
Đối tượng Chen Xiaolie đã hướng dẫn Quang Bạch Quang.
Đẩy cánh cửa ở phía hồ bơi để đột nhập vào căn hộ.
Tránh bị camera ghi hình.
Khi đã trộm được kết sắt cả hai phá khóa.
Lấy được số tài sản bên trong gồm 11 usd, 700 triệu đồng.
Hai đồng hồ trị giá khoảng 500 nhân dân tệ.
Và nhiều ngoại tệ với tổng trị giá hơn 3 tỷ đồng.
Sau 2 ngày vào cuộc điều tra, công an thành phố Đà Nẵng.
Đã xác minh và lần lượt bắt cả hai đối tượng gây án.
Thưa quý vị, sau khi Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình.
Ký văn bản khẩn gửi các sở ngành liên quan.
để hỗ trợ các đối tượng
hỗ trợ doanh nghiệp phòng chống dịch covid mười chín
Từ 12 giờ trưa nay ngày 20 tháng 7.
Thành phố Hồ Chí Minh đã dừng thu phí BOT trên địa bàn.
Trên cơ sở đề xuất của Sở Giao thông Vận tải.
Ủy ban nhân dân tp hcm quyết định tạm dừng thu phí.
Tại các trạm bot An Sương An Lạc.
Cầu Phú Mỹ, xa lộ Hà Nội.
Và các trạm thu trên trục đường Nguyễn Văn Linh.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16.
Thời gian tạm dừng thu phí từ 12 h ngày 20 tháng 7.
Đến khi thành phố công bố dỡ bỏ giãn cách xã hội.
Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị nhà đầu tư.
và doanh nghiệp dự án.
Bố trí nhân lực bảo vệ thiết bị.
Và tài sản trạm thu phí.
Đảm bảo an toàn giao thông khu vực trạm thu phí.
Có phương án để kịp thời thu phí trở lại.
Ngay khi hết thời gian giãn cách.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cần có giải pháp hỗ trợ.
Cho người lao động bị ảnh hưởng.
Bởi việc tạm dừng thu phí nêu trên.
Và làm việc với các tổ chức tính dụng.
Để xem xét hỗ trợ tạm thời giãn nợ giãn lãi.
Trong thời gian dừng thu phí.
Sở Giao thông Vận tải sẽ làm việc với các nhà đầu tư.
và doanh nghiệp dự án có liên quan đến công tác thu phí.
Tại các trạm thu phí nêu trên.
Để lập biên bản ghi nhận sự việc.
Và lưu trữ đầy đủ đúng quy định.
Đồng thời giám sát việc tạm dừng thu phí.
Tất cả các doanh nghiệp vận tải đường bộ, đường thủy.
Sẽ được tạo điều kiện tối đa mở luồng xanh.
Để tham gia vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Cho thành phố Hồ Chí Minh trong giai đoạn thực hiện giãn cách xã hội.
Đó là khẳng định của Sở Giao thông Vận tải.
Và Sở Công Thương tp hcm.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã nhận được hồ sơ.
Của 64 đơn vị đề xuất cấp cho 41.372 phương tiện.
Tham gia vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Xe chở chuyên gia công nhân, phương tiện chở hàng hóa.
Ra vào cảng biển được ưu tiên qua các chốt kiểm soát.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Hiện sở đã cấp cho 37.357 phương tiện.
Trong quá trình cấp giấy nhận diện phương tiện.
Vẫn có nhiều trường hợp không đủ điều kiện.
Để tạo điều kiện đẩy nhanh tiến độ cấp giấy nhận diện.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị các đơn vị đầu mối.
Thực hiện đúng theo hướng dẫn và biểu mẫu.
Các thông tin hướng dẫn đã được đăng tải.
Lên trang thông tin điện tử của Sở Giao thông Vận tải. Chỉ cần doanh nghiệp đăng ký với Sở Giao thông là chúng tôi phối hợp với cơ quan đăng kiểm để kiểm tra điều kiện phương tiện, xong đó là và phối hợp Sở Công Thương để mà thứ bảy thì mới có cái kiến nghị này, và ngày thứ bảy, ngày chủ nhật là cơ quan đăng kiểm cũng như các cơ quan liên quan là xử lý ngay bằng cái thông tin, tin nhắn hết.
Để tạo thông thoáng cho luồng xanh hàng hóa.
Sở Công Thương cùng Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với các địa phương.
Tìm kiếm nguồn hàng, tạo điều kiện lưu thông.
Cho những đơn vị vận tải cung ứng hàng hóa.
Cho địa bàn thành phố bằng nhiều phương thức.
Như đường thủy và đường bộ.
Việc đáp.
Ứng cái nhu cầu lương thực.
Cho nhân dân ở địa bàn thành phố.
Đó là cái trách nhiệm.
Của các cơ quan nhà nước.
Cùng với hệ thống phân phối.
Và cũng mong rằng là người dân.
Hết sức là an tâm.
Về việc là đáp ứng được cái nhu cầu.
Lương thực thực phẩm của người dân thành phố.
Không phải thiếu như một số.
Các tin đồn thất thiệt.
Hệ thống phân phối của mình.
Đang tích trữ đầy đủ cái nguồn hàng.
Để đáp ứng được cái nhu cầu của người dân.
Việc tạo điều kiện.
Của các cơ quan từ trung ương.
Đến địa phương.
Thì các doanh nghiệp đã mạnh dạn.
đồng hành cùng chính quyền
Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như các tỉnh thành phía Nam.
Tham gia vào công tác phòng chống dịch bệnh.
Cũng như cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Cho người dân trong giai đoạn.
Giãn cách xã hội.
Chúng tôi rất là vui.
Và thực sự là cảm thấy.
Là cái trách nhiệm của mình.
Cũng có một phần nào đó.
Khi mà bây giờ là chúng ta đã áp dụng.
Chỉ thị thứ 16.
Và hầu hết các tỉnh thành.
Là bây giờ là đều là vấn đề đi lại.
Vấn đề vận chuyển hàng hóa.
Là rất khó khăn.
Cho nên là anh em cảm thấy là.
Là nếu còn có thể.
Còn có sức.
Và chính phủ chỉ cần hỗ trợ dầu thôi.
Thì chúng tôi có thể là tiếp tục làm.
Và chúng tôi không có lấy phí.
Chúng tôi hoàn toàn hoan nghênh.
Tất cả các doanh nghiệp.
Các chủ phương tiện.
Có cái nhã ý cùng với thành phố.
Thực hiện cái luồng cung cấp.
Lương thực thực phẩm.
Hàng hóa thiết yếu cho thành phố.
Và đây là công ty đầu tiên.
Đã cùng đồng hành với thành phố.
Trong cái công việc vận chuyển hàng hóa này.
Sắp tới có lẽ rằng sẽ nhiều doanh nghiệp nữa.
Sẽ cùng với tham gia.
Cùng với thành phố cũng như đồng hành.
Cùng với là các tỉnh miền Đông, miền Tây Nam Bộ.
Đây sẽ là một cái đường mà nó an toàn.
Cho sức khỏe, bởi vì các bạn biết cái tàu này.
Nó đi thì nó không có dừng lại.
Và rõ ràng là cái nguy cơ về dịch là nó thấp nhất.
Trong số những phương tiện mà đi trên đường.
Bởi vì tài xế phải dừng lại ăn uống này kia.
Rất nhiều cái rủi ro.
Thì thầy cho đây là một cái đường hàng hóa.
Mà nó bảo đảm về phòng chống dịch.
Với ý chí chống dịch như chống giặc.
Cả hệ thống chính trị và toàn thể nhân dân thành phố.
Đang ra sức chiến đấu với tinh thần.
Mỗi người dân là một chiến sĩ.
Mỗi gia đình, cơ quan, đơn vị địa phương.
Là một pháo đài chống dịch.
Thành phố rất trân trọng ghi nhận.
Và biết ơn những tình cảm quý báu, tấm lòng sức người sức của.
Đã mang lại nhiều ý nghĩa trong cuộc chiến này.
Đây sẽ là sức mạnh vô cùng to lớn.
Để thành phố nêu cao tinh thần quyết tâm.
Chiến thắng dịch bệnh.
Thưa quý vị, ngay sau khi áp dụng.
Các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Bắt đầu từ giờ ngày 19 tháng 7.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức.
Tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
phòng chống dịch covid mười chín
Các tuyến đường trên địa bàn.
Qua đó nhắc nhở hơn 100 trường hợp.
Không tuân thủ theo quy định giãn cách xã hội.
Theo đó, chỉ tính riêng trên địa bàn.
Thành phố Bạc Liêu từ giờ ngày 19 tháng 7.
Đến hôm nay ngày 20 tháng 7.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra nhắc nhở.
Cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Đồng thời tuần tra kiểm soát, nhắc nhở hơn 100 trường hợp.
Người dân ra đường không có lý do chính đáng.
Vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Qua việc nhắc nhở vi phạm.
Công an Bạc Liêu đã giải thích cho người dân.
Nắm rõ chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu người dân chấp hành nghiêm các quy định.
Để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thời gian tới, Công an Bạc Liêu tiếp tục đẩy mạnh.
Tuần tra trên các tuyến đường, kiên quyết xử lý.
Các trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn.
Thưa quý vị, ngày 20 tháng 7.
Phòng Cảnh sát Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã bàn giao các đối tượng tụ tập đánh bạc.
Bất chấp diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19.
Cho công an xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Xử lý theo quy định.
Trước đó, khoảng 20 giờ ngày 19 tháng 7.
Lực lượng tuần tra của tổ công tác đảm bảo.
An ninh trật tự dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đồng Nai.
Đã triển khai lực lượng phối hợp công an xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Bất ngờ ập vào bắt quả tang các đối tượng đánh bạc.
Bằng hình thức đánh bài ăn tiền.
Bất chấp diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19.
Tại hiện trường ấp Xóm Đình, xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy.
Tuy nhiên, bằng biện pháp nghiệp vụ.
Tổ công tác đã khống chế bắt giữ được năm đối tượng.
Cùng các tan vật gồm 1 triệu đồng tiền mặt.
Ba điện thoại di động, 20 bộ bài tay đã qua sử dụng.
Năm bộ bài tay chưa sử dụng.
Cùng chín xe mô tô của các đối tượng đánh bạc.
Bỏ chạy để lại hiện trường.
Hiện công an xã Bình Sơn đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào lúc 17 h 30 phút chiều nay, ngày 20 tháng 7.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đã chủ trì buổi làm việc về kế hoạch tiêm vaccine.
Đợt năm toàn thành phố.
Tham gia buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Bí thư Thành ủy Tp hcm.
Cùng lãnh đạo các bộ, sở ban ngành tp hcm.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Là tính đến tháng 7 năm 2000 tháng 7.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận.
Là 3 triệu liều vaccine.
Và đến hết tháng 8 thì thêm 2 triệu liều vaccine nữa.
Thì thành ra thành phố sẽ nhận được 5 triệu liều vaccine.
Cuộc họp hiện vẫn đang diễn ra.
Và chúng tôi sẽ cập nhật đến cho quý vị.
Những nội dung quan trọng khác trong các bản tin tiếp theo.